Nguyễn Xuân Trí chú tại xã Lóng Phiêng, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Và Lê Đình Thọ, chú phường Đông Mai, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Theo cáo trạng, cách đây 2 năm, Công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện và triệt phá một đường dây mua bán.
Vận chuyển số lượng rất lớn heroin và ma túy tổng hợp từ Sơn La về Hà Nội.
Sau đó lên Lạng Sơn đưa sang Trung Quốc tiêu thụ.
Lê Đình Thọ bị bắt quả tang khi đang vận chuyển 59 bánh heroin và 36 viên ma túy tổng hợp.
Tiến hành đấu tranh, công an tỉnh Lạng Sơn đã bắt khẩn cấp Triệu Thị Văn và Nguyễn Xuân Trí.
Đồng thời ra quyết định truy nã một đối tượng liên quan.
Tại phiên tòa phúc thẩm, xét thấy hành vi của các bị cáo là đặc biệt nguy hiểm.
Không có thêm tình tiết giảm nhẹ nào khác.
Hội đồng xét xử giữ nguyên bản án sơ thẩm, tuyên án tử hình đối với ba bị cáo.
Công an thành phố Quảng Ngãi vừa triệt xóa nhóm tội phạm cộng cán.
Và thu giữ nhiều vũ khí nóng, lựu đạn.
Do đối tượng Nguyễn Thắng, trú tại phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi cầm đầu.
Đối tượng Nguyễn Thắng bị công an thành phố Quảng Ngãi khởi tố bắt.
Về hành vi cố ý gây thương tích vào ngày 4 tháng 5 năm hai nghìn.
Ngoài ra còn có 5 đối tượng là đồng phạm băng nhóm của Thắng cũng bị bắt.
Khám xét nhà đối tượng Nguyễn Thắng, cơ quan công an phát hiện ba khẩu súng.
Gồm một khẩu K59, một khẩu tự chế và một khẩu AK đã tháo nòng.
Bảy viên đạn, hai quả lựu đạn và nhiều dao kiếm khác.
Quá trình khám xét phát hiện nhiều túi nghi là ma túy cỏ.
Hiện hành vi phạm tội của Thắng và đồng bọn đang được công an thành phố Quảng Ngãi điều tra mở rộng.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian vừa qua tình trạng cắt trộm dây điện, dây cáp viễn thông.
Có diễn biến phức tạp, đặc biệt là tại địa bàn các huyện ngoại thành của thành phố Hà Nội.
Chỉ vì lợi ích nhỏ, các đối tượng đã cắt trộm và đem bán phế liệu với giá thấp nhiều lần.
So với giá trị thực của nó.
Và hành vi này gây thiệt hại nghiêm trọng cho mạng viễn thông truyền dẫn hữu tuyến trên diện rộng.
Và ngay sau đây thì nhóm phóng viên Thúy Hiền, Mạnh Thắng sẽ phản ánh rõ hơn về điều này.
Đây là số tang vật dây cáp điện mà các đối tượng trong một vụ trộm cắp cắt được tại hiện trường.
Cái số tang vật này nếu mà các đối tượng khi bán đồng nát thì với giá rất rẻ mạt.
Tuy nhiên, cái hậu quả gây thiệt hại cho doanh nghiệp thì lại vô cùng nghiêm trọng.
Do thiếu tiền tiêu xài, Nguyễn Văn Trung, 27 tuổi, trú ở xã Thắng Lợi, huyện Thường Tín, Hà Nội.
Đã rủ bạn đi trộm cắp dây cắp điện.
Lợi dụng khi đêm tối, Trung cùng một đối tượng khác tên Kiên điều khiển xe máy mang theo kìm cộng lực.
Và tìm khu vực nào có dây cáp chạy qua nhưng vắng người qua lại để cắt trộm.
Kiên có nhiệm vụ cảnh giới, chung cắt dây.
Đây không phải là lần đầu tiên bọn chúng thực hiện hành vi phạm tội như thế này.
Lần gần đây nhất tại khu đường quốc lộ 1A, đoạn qua xã Quất Động, Thường Tín.
Hai đối tượng phát hiện bó dây cáp võng xuống đường.
Chúng đã dùng kìm cộng lực cắt trộm hơn 80 mét dây cáp viễn thông rồi bỏ trốn.
Khi chúng đang chở số dây đi tiêu thụ thì bị công an huyện Thường Tín bắt quả tang.
Trước diễn biến tội phạm trộm cắp dây viễn thông tại địa bàn.
Công an huyện Thường Tín đã xây dựng kế hoạch đấu tranh.
Tuyên truyền sâu rộng đến quần chúng nhân dân.
Đồng thời kiến nghị đơn vị viễn thông cần tăng cường các biện pháp đảm bảo an toàn. Đây là một trong những cái vụ việc nó mang tính nghiêm trọng và là những cái vụ việc này trên địa bàn huyện Thường Tín xảy ra thì trong thời gian gần đây đã tương đối nhiều, gây bức xúc trong cái dư luận quần chúng nhân dân. Qua trao đổi với các đơn vị, đặc biệt là đơn vị viễn thông trên địa bàn huyện Tín thì chúng tôi cũng đã đề nghị.
Có lắp hệ thống cảnh báo và lắp camera giấu kín tại những cái nơi công cộng và những cái nơi giấu kín ở những cái nơi mà đối tượng thường xuyên xuất hiện là tại những cái xã mà đã thường xuyên xảy ra vụ việc. Ngoài ra thì những biện pháp đấy thì trên địa bàn thì chúng tôi cũng đã có những cái công văn tuyên truyền đến với người dân về liên quan những cái thủ đoạn hoạt động của loại tội phạm này. Các công trình viễn thông là tài sản được xếp vào danh mục.
Công trình phương tiện quan trọng về an ninh quốc gia.
Trộm cắp thiết bị viễn thông là xâm phạm tài sản quốc gia.
Do đó các đối tượng vi phạm sẽ phải chịu hình thức xử lý nghiêm trước pháp luật.
Và đây cũng là bài học cảnh tỉnh với các đối tượng còn có ý định phạm tội.
Khi chưa nhận thức được hậu quả nghiêm trọng.
Của hành vi mà mình gây ra.
Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Rãnh áp thấp có trục ở khoảng 25-27 độ Vĩ Bắc.
Đang bị nén và đẩy dịch xuống phía Nam.
Nên vào sáng sớm ngày hôm nay 13 tháng 6.
Khu vực vùng núi Bắc Bộ đã có mưa vừa, mưa to.
Lượng mưa đo được từ 1 giờ đến 6 giờ ngày 12 tháng 6.
Tại Vị Xuyên, Hà Giang là 28,8 mm.
Na Hàng, Tuyên Quang 17,4 mm.
Ba Bể Bắc Cạn 30 mm.
Lượng mưa đo được từ 1 giờ đến 3 giờ ngày 12 tháng 6.
Tại Sinh Long, Na Hàng là 16,4 mm.
Việt Lâm, Vị Xuyên 28 mm.
Khâu Tinh Na Hàng 67 mm.
Và trong sáng ngày hôm nay, rãnh áp thấp nâng trục dần lên phía Bắc.
Nên khu vực vùng núi Bắc Bộ tiếp tục có mưa rào và rông rải rác.
Với lượng mưa phổ biến từ 5 đến 15 mm trên 12 giờ.
Riêng các tỉnh Lai Châu, Lào Cai, Hà Giang, Tuyên Quang, Cao Bằng, Bắc Cạn.
Có khả năng có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to và rông.
Với lượng mưa từ 15 đến 30 mm trên 12 giờ.
Có nơi trên 50 mm trên 12 giờ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Cảnh báo nguy cơ sạt lở đất và lũ quét.
Còn từ đêm ngày hôm nay, ngày 13 tháng 6.
Mưa rông trên diện rộng có khả năng xuất hiện ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Riêng khu vực vùng núi và Trung du Bắc Bộ.
Có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to và rông.
Lượng mưa đo được phổ biến từ 20 đến 50 mm trong 24 h.
Và riêng vùng núi và Trung du Bắc Bộ.
Sẽ từ 50 đến 100 mm trong 24 giờ.
Có nơi trên 120 mm trong 24 giờ.
Tiếp theo thì xin mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay phía Nam.
Kim Thảo xin chào trường quay Hà Nội.
Thưa quý vị và các bạn.
Nhịp sống 24 trên 7 hôm nay.
Xin mời quý vị và các bạn xem những thông tin vừa mới.
Cập nhật trên các lĩnh vực kinh tế, văn hóa, xã hội ở phía Nam.
Và như thường lệ, trước tiên xin mời quý vị và các bạn.
Theo dõi những tin tức nổi bật trong 24 giờ qua.
Thưa quý vị, ngày 13 tháng 6.
Bệnh viện quận Thủ Đức, tp hcm.
Đang điều trị cho các nạn nhân trong vụ ngạt khí.
Trên đường số 43, phường Hiệp Bình Phước, quận Thủ Đức.
Hiện tại thì sức khỏe bệnh nhân diễn biến tốt.
Vào chiều ngày 12 tháng 6.
Bệnh viện quận Thủ Đức tiếp nhận 7 trường hợp ngộ.
Khí gồm 6 trẻ em và một người lớn.
Trong đó bé 8 tuổi do hít nhiều khí CO2.
Nên suy hô hấp nặng, ngưng tim ngưng thở.
Do thiếu oxy máu.
Các bác sĩ đã nỗ lực cứu chữa nhưng bé không qua khỏi.
Hiện bệnh nhân Trần Thị Phụng, 64 tuổi.
Cùng năm người cháu hiện đã qua khỏi tình trạng nguy kịch.
Tiên lượng tốt và đang được theo dõi tại bệnh viện.
Trước đó người nhà phát hiện bà Phụng.
Cùng sáu người cháu bị đuối sức.
Nói không ra tiếng nên đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Thời điểm xảy ra sự việc.
Gia đình bà Phụng đang chạy máy phát điện bằng dầu trong nhà.
Nên nguyên nhân có thể do ngạt khí độc từ máy phát điện thải ra.
Tuy nhiên công an đang tiếp tục điều tra vụ việc.
Thưa quý vị, hành trình đỏ năm 2019 chính thức được khởi động.
Và sẽ diễn ra trong thời gian dài nhất từ trước đến nay.
Và năm nay thì hành trình đỏ dự kiến là tiếp nhận 60.000 đơn vị.
Máu phục vụ nhu cầu cấp cứu điều trị.
và chương trình được tổ chức với sự tham gia của ba mươi chín tỉnh thành phố

Và đây cũng là số lượng tham gia lớn nhất từ trước đến nay.
Hành trình đỏ là chương trình hiến máu có quy mô lớn nhất.
Do Ban chỉ đạo quốc gia vận động hiến máu tình nguyện chủ trì.
Giao Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Phối hợp với các đơn vị cùng tổ chức.
Trong 6 lần tổ chức trước, chương trình đã tiếp nhận 170 đơn vị máu.
Góp phần khắc phục tình trạng khan hiếm nguồn người hiến máu trong dịp hè.
Mang lại sự sống cho hàng ngàn bệnh nhân.
Tình nguyện viên là lực lượng nòng cốt trong công tác vận động hiến máu.
Và tạo nên sắc màu riêng của hành trình đỏ.
Hiện hầu hết các địa phương đều diễn ra các hoạt động tuyển chọn đào tạo.
Và duy trì lực lượng tình nguyện viên tham gia tổ chức chương trình.
Hiến máu là việc làm nhân đạo xã hội.
Là nghĩa cử nhân đạo cao đẹp nhất của con người.
Thể hiện nếp sống văn minh hiện đại.
Những giọt máu nghĩa tình thể hiện lòng nhân ái, tính cộng đồng.
Và đẩy mạnh việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đây là năm đầu tiên chương trình được tổ chức trong thời gian dài nhất.
Từ ngày 11 tháng 6 đến ngày 28 tháng 7 với nhiều hoạt động ý nghĩa. Phóng viên Nhịp sống 24/7 truyền hình Công an Nhân dân vừa tiếp nhận đơn tố cáo của một bệnh nhân.
Về phòng khám đa khoa Thái Bình Dương, quận 1, tp Hcm.
Về việc chẩn đoán sai về bệnh và gây hoang mang để thu tiền.
Trước đó thì phòng khám này đã bị xử phạt 150 triệu đồng.
Vì hành nghề vượt quá phạm vi chuyên môn được cấp phép.
Do bị bệnh phụ khoa nên chị Trân ở huyện Bình Chánh, tp hcm.
Lên mạng tìm hiểu thông tin các phòng khám để đi điều trị.
Thấy cái tên phòng khám Thái Bình Dương ở phường Đáy Cao, quận 1.
Nên chị đăng ký đến khám.
Tuy nhiên, tiền mất tật mang khi chưa khám rõ bệnh đã bị thu gần 10 triệu đồng. Lên khám á, lúc mà lên khám xong thì nói là vệ sinh cái gì.
Chứ không biết mà cái lọ thuốc đó là 5,8 triệu. Thì lúc đó tôi cũng hơi thắc mắc là vệ sinh gì mình mắc quá vậy, thì bác sĩ nói bây giờ không làm không được. Trong lúc đó thì có nội soi vệ sinh xong thì mới nói là bây giờ bị nặng lắm rồi. Ba bốn bác sĩ đi vô luôn nói là mày bị nặng, nếu mà để nữa là sẽ dẫn đến.
Ung thư rồi không không sinh con được, vô sinh này kia. Mình nghe mình cũng sợ thì mới hỏi là nếu mà điều trị là khoảng tổng bao nhiêu tiền.
Thì cứ nghĩ chắc cũng tầm thêm vài triệu thôi.
Bác sĩ mới nói là chỉ có ba mươi mấy triệu thôi à.
Giờ kêu người thân chuyển đi điều trị liền ngay bây giờ là hết liền luôn trong ngày.
Rồi về khỏe không bị gì hết.
Do không đủ tiền nên chị Trân về nhà.
Được bạn bè và người thân tư vấn, chị Trân đã đến phòng khám của bác sĩ bệnh viện Hùng Vương.
Thì tá hỏa mình đã bị phòng khám đa khoa Thái Bình Dương.
Vẽ bệnh để lấy tiền.
Sau khi đi khám ở chỗ thứ hai rồi mình mới nhớ, mình nghĩ là cái chỗ đầu thì mình mới thấy bức xúc.
Tại vì họ khám mà giống như là cứ đứng xung quanh cứ tác động vô là mình nặng lắm này.
Chứ không có mà gọi là khuyên động viên tinh thần gì hết.
Nói là bệnh nặng ung thư này nọ nên mình rất là sợ.
Đi qua phòng khám thứ hai thì nghĩ lại mới biết là phòng khám đầu là lừa đảo là chắc chắn rồi đó.
Nên là tôi mới quyết định là tôi đi tố cáo.
Thì sau khi nó bị như vậy nó về trình bày thì tôi.
Rất là bức xúc.
Tôi nói thì thôi bây giờ.
Mình thì có thể trường hợp mình thì còn nhẹ hơn những người khác đó.
Thì bây giờ có lấy lại được tiền hay không á, mình vẫn làm đơn tố cáo.
Mình nhờ các cơ quan báo chí vào cuộc điều tra, phản ánh.
Để cho mà các cơ quan họ làm rõ cái vấn đề này.
Để mà xử lý cái phòng khám này.
Thì tôi nghĩ là.
Các cơ sở y tế như là thanh tra sở y tế là.
Cần phải vào cuộc và xử lý thật là mạnh.
Để cho những phòng khám tương tự như thế này.
Nó không có diễn ra.
Để mà lừa những người lao động như công nhân tụi tôi.
Trước đó, Sở Y tế tp hcm cũng đã kiểm tra hàng loạt phòng khám có bác sĩ Trung Quốc.
Phòng khám tư nhân trên địa bàn và xử phạt vì bán thuốc chưa được phép lưu hành.
Quảng cáo quá phạm vi chuyên môn, vẽ bệnh.
Trong đó phòng khám Thái Bình Dương đã bị phạt 150 triệu đồng.
Liên quan đến vụ việc, chị Trân cũng đã có phản ánh đến đường dây nóng của.

Chúng tôi sẽ thông tin về vụ việc trong các bản tin sau.
Thưa quý vị, trong 4 mẫu hóa đơn vừa được Tập đoàn Điện lực công bố để người dân bình chọn.
Tính trực quan trong công việc cung cấp thông tin lượng điện tiêu thụ đã được đơn vị này chú trọng.
Nhằm giúp người dân có thể theo dõi các thông tin về lượng điện sử dụng một cách thuận tiện hơn.
Theo đó, 4 mẫu hóa đơn mới được công bố để người dân bình chọn.
đã được bỏ những thông tin không liên quan đến đối với bác sĩ trung quốc
Không liên quan trực tiếp đến khách hàng.
Các nội dung viết tắt gây khó hiểu.
Đáng chú ý hơn, các mẫu hóa đơn mới đã bổ sung thêm các thông tin về mức điện sử dụng.
Tiền điện của các tháng liền kề trước đó.
Để người dân có thể so sánh, đưa ra phương án sử dụng điện hợp lý nhất.
Ngoài ra, số điện thoại chăm sóc khách hàng.
Cũng như các địa chỉ giải quyết các vấn đề khách hàng khiếu nại.
Cũng được bổ sung vào hóa đơn.
Theo đại diện EVN, việc thiết kế các trường thông tin này.
Dưới dạng biểu đồ trực quan giúp khách hàng dễ theo dõi.
Đưa ra các so sánh ngay trên hóa đơn.
Không chỉ đem lại lợi ích và trải nghiệm trong hoạt động mua sắm.
Các phương thức thanh toán bằng thẻ Internet Banking.
Hay là các ứng dụng ví điện tử.
Còn giúp cải thiện được hiệu quả của các hoạt động hành chính.
Công tạo sử dụng thuận lợi cho cả cơ quan chức năng và người dân doanh nghiệp.
Đối với ngành hải quan thành phố.
Việc áp dụng hải quan điện tử không chỉ giúp doanh nghiệp.
Cắt giảm thời gian hoàn thành các thủ tục.
Và thời gian thông quan khi thực hiện thủ tục hải quan.
Mà không cần phải đến cơ quan hải quan.
Cũng như hạn chế được những rủi ro về mặt thông tin.
Giữa ngân hàng và cơ quan hải quan.
Tuy nhiên, việc đẩy mạnh tự động hóa đồng bộ dữ liệu.
Là một trong những yếu tố mà cả hải quan.
Lẫn các ngân hàng đều cần được cải thiện.
Trong thời điểm hiện nay.
Cái nội dung thứ nhất là nó tạo được cái thuận lợi cho các doanh nghiệp.
Mọi lúc mọi nơi, không hạn chế về vấn đề thời gian và không gian.
Cũng như là kể cả ngày lễ ngày Tết.
Các cái giao dịch này thành công.
Thì cũng hạn chế những cái rủi ro.
Khi mà doanh nghiệp đã nộp thuế rồi.
Nhưng mà cái đường, cái dịch chuyển, cái thông tin giữa các ngân hàng và hải quan chưa khớp.
Thứ ba nữa là những cái dữ liệu của tờ khai.
Đối với lại thông tin trên cái tờ khai.
Đối với lại ngân hàng được kết nối một cách chính xác nhất.
Đánh giá cao các nỗ lực thay đổi.
Và áp dụng các công nghệ mới trong thanh toán.
Nhằm triển khai và nâng cấp các dịch vụ hành chính công.
Lên cấp 3 và cấp bốn.
Trong thời gian vừa qua.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố cũng thừa nhận rằng.
Việc phối hợp và đồng bộ hóa hạ tầng thanh toán.
Giữa các cơ quan chức năng với các cơ quan chức năng.
Hay giữa cơ quan chức năng với ngân hàng.
Hay kho bạc nhà nước.
Là việc cần thiết nhằm đảm bảo lưu thông dòng tiền.
Hầu hết các cái quận huyện.
Và các cái đơn vị sự nghiệp.
Các sở ngành.
Đều áp dụng.
Thanh toán không dùng tiền mặt.
Một vấn đề mà chúng tôi nói ở phần đầu đó.
Tức là ở đây thay vì.
Nó có một cái sự đồng bộ.
Cho tất cả các cơ quan quận huyện sở ngành.
Thì từng lúc, từng nơi, từng đơn vị.
Có những cái khung công nghệ.
Nó khác nhau, cái quy trình khác nhau.
Nên đối với những ngân hàng nhà nước, ngân hàng thương mại.
Khi người ta áp dụng vào đó.
Thì sở này thì lại giải pháp công nghệ khác.
Và quy trình khác thì nó chưa đồng bộ.
Cái này phải sửa, phải sửa.
Để làm thế nào là nó đồng bộ.
Cho tất cả quận huyện sở ngành sự nghiệp.
Cùng cái khung công nghệ, cùng một quy trình.
Để khi kết nối vào.
Thì nó giảm được cái thời gian lao động.
Và nó tiết kiệm được chi phí.
Cũng trong thời gian vừa qua, ngoài ngành hải quan.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm cũng yêu cầu.
Các đơn vị, các ủy ban nhân dân quận quyện.
Tiến hành triển khai nghị quyết số 02 của Chính phủ.
Về tiếp tục thực hiện nhiệm vụ giải pháp.
Chủ yếu là cải thiện môi trường kinh doanh.
năng lực cạnh tranh quốc gia năm hai nghìn mười chín
và định hướng đến năm hai nghìn hai mươi một
Trong đó hướng tới việc cung cấp.
Ít nhất 30% số dịch vụ công trực tuyến.
thuộc thẩm quyền ở cấp độ bốn.
Và thực hiện áp dụng thanh toán không dùng tiền mặt.
Ở một số các dịch vụ công.
Bản tin nhịp sống 24 trên 7 xin được kết thúc tại đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Sau đây thì Kim Thảo xin mời quý vị.
Cùng quay trở lại trường quay Hà Nội.
Để tiếp tục bản tin an ninh 24.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Trong phiên làm việc sáng nay.
Quốc hội thảo luận cho ý kiến về dự án luật dân quân tự vệ sửa đổi.
Ấn Độ truy lùng các tay súng.
Nghi dính líu tới loạt tấn công.
Ở Sri Lanka hồi tháng 4 vừa qua.
Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 7.
quốc hội khóa mười bốn
Trong phiên làm việc sáng nay.
Dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ.
Quốc hội đã thảo luận cho ý kiến về dự án luật dân quân tự vệ sửa đổi.
Cho ý kiến vào dự án luật dân quân tự vệ sửa đổi.
Đa số ý kiến đại biểu đều thống nhất với việc sửa đổi luật dân quân tự vệ là cần thiết.
Đồng thời đã tập trung thảo luận vào một số nội dung chính.
Như việc bổ sung quy định mới về chế độ, chính sách cho dân quân tự vệ.
Việc tổ chức tự vệ trong doanh nghiệp.
Vấn đề liên quan đến độ tuổi, thời hạn thực hiện nghĩa vụ dân quân tự vệ.
Việc tổ chức tự vệ trong doanh nghiệp.
Điều 17 có quy định vấn đề này.
Nhưng đang có những vấn đề đặt ra.
Cho việc tổ chức tự vệ trong doanh nghiệp khu vực ngoài nhà nước.
Doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.
Như tính bắt buộc phải thành lập.
Sự đảm bảo sự lãnh đạo của cấp ủy Đảng.
Ở những doanh nghiệp.
Và nhất là doanh nghiệp có 100% vốn nước ngoài, vốn đầu tư nước ngoài.
Mà không chưa có hoặc là không có tổ chức đảng.
Thì việc đảm bảo này như thế nào?
Như là cấp chỉ huy này, ban chỉ huy ở đây được tổ chức ra sao.
Để đảm bảo vừa có chỉ huy trưởng, chính trị viên.
Chính trị viên phó là bí thư.

Hoặc phó bí thư cấp ủy, vân vân.
Dự thảo luật đã quy định cụ thể chế độ chính sách.
Cho từng loại hình dân quân tự vệ điều 34.
Là phù hợp với nhiệm vụ và địa bàn hoạt động của dân quân tự vệ.
Tôi đồng tình cao với sự cần thiết bổ sung quy định.
Về phụ cấp đặc thù đi biển, bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Cho dân quân thường trực và bảo hiểm tiền ăn cho dân quân là cần thiết.
Phù hợp với tính chất hoạt động quốc phòng, quân sự.
Của lực lượng vũ trang như báo cáo của Chính phủ.
Theo quy định thì nam từ đủ 18 tuổi đến 45 tuổi.
Nữ là 15, 18 tuổi đến 40 tuổi.
Thời hạn thực hiện nghĩa vụ là 4 năm.
Căn cứ vào tình hình quốc phòng an ninh thì có thể kéo dài.
Nhưng không quá 2 năm.
Cơ bản thì tôi cũng đồng tình.
Tuy nhiên thì tôi thấy là có thể mở rộng hơn cái thời gian tham gia.
Nếu sau khi mà hoàn thành cái nghĩa vụ dân quân tự vệ.
Mà các cái công dân này có nhu cầu.
Có tâm huyết phục vụ.
Trong cái lực lượng dân quân tự vệ.
Thì cái điều này thì cũng rất là tốt.
Để tạo thêm cái nguồn cho lực lượng dân quân tự vệ.
Kết luận phiên họp.
Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ.
Đề nghị ban soạn thảo tiếp tục rà soát.
Hoàn chỉnh nội dung dự thảo luật.
Để bảo đảm tính thống nhất, cụ thể, khả thi.
Giả soát các quy định về vị trí, chức năng, nhiệm vụ.
Của dân quân tự vệ.
Việc phân loại thế nào là dân quân, thế nào là tự vệ.
Cũng cần phải quy định rõ.
Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ.
Cũng yêu cầu cơ quan soạn thảo xem xét kỹ.
Tính tương quan giữa hai vị trí.
Trưởng công an xã và chỉ huy trưởng ban chỉ huy quân sự xã.
Giả lại các quy định về phụ cấp, chi ngân sách.
Để tránh mâu thuẫn với các luật khác.
Phù hợp với chủ trương cải cách tiền lương.
Chế độ phụ cấp đã được ban hành.
Chỉ riêng 6 tháng đầu năm 2000.
Cơ quan chức năng đã phát hiện, bắt giữ và xử lý hơn 13 vụ.
Thu giữ gần 6 tấn ma túy các loại.
Đó là thông tin được đưa ra trong hội nghị triển khai.
Kế hoạch mở đợt cao điểm tuyên truyền.
Tấn công chấn áp tội phạm ma túy.
Tuyến biên giới Việt Nam Campuchia.
Tổ chức tại tỉnh Tây Ninh.
Diễn ra vào sáng nay.
Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng thống tướng Santebandes Nessaven.
Tổng cục trưởng Tổng cục Công an Quốc gia Campuchia.
Chủ trì hội nghị.
Tuyến biên giới Việt Nam Campuchia.
Trong thời gian gần đây.
Là địa bàn hoạt động của các loại tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm về ma túy.
Các đối tượng trong nước tìm cách móc nối với các đối tượng.
Người nước ngoài sống tại Campuchia.
Hình thành các đường dây vận chuyển trái phép chất ma túy xuyên quốc gia.
Đặc biệt, tại khu vực biên giới.
Thuộc ba tỉnh Tây Ninh, An Giang và Kiên Giang.
Của Việt Nam và năm tỉnh giáp danh biên giới Campuchia.
Chỉ trong 6 tháng đầu năm.
Đã phát hiện bắt giữ 12 vụ, 11 đối tượng.
Thu giữ 9,85 kg cần sa.
Và 38.288 viên ma túy tổng hợp.
Trong năm 2018.
Và 6 tháng đầu năm 2019.
Chỉ tính riêng các vụ án ma túy.
Liên quan trực tiếp đến biên giới, cửa khẩu Việt Nam Campuchia.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ 17 vụ.
Thu giữ 39 bánh heroin.
Cần sa, ma túy tổng hợp.
Để kiềm chế sự gia tăng của tội phạm ma túy.
Bộ Công an phối hợp với Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia.
Triển khai mở cam kết tuyên truyền.
Chấn áp tội phạm ma túy Việt Nam Campuchia.
Lãnh đạo các cấp và chính quyền.
Các địa phương của hai nước Việt Nam Campuchia.
Đã có mối quan hệ chặt chẽ, thường xuyên.
Phối hợp trao đổi thông tin.
Giải quyết những vấn đề về tình hình kinh tế xã hội của mỗi bên.
Tình an ninh trật tự hai bên biên giới.
Đặc biệt quan tâm chỉ đạo.
Với các lực lượng chức năng tăng cường hợp tác.
Công tác phòng chống tội phạm về ma túy.
Lực lượng chuyên trách phòng chống ma túy.
Của mỗi bên đã chủ động tích cực.
Tổ chức các hoạt động phối hợp phòng chống ma túy.
Qua biên giới hai nước.
Qua đó góp phần kiềm chế các hoạt động của tội phạm ma túy.
Trên địa bàn các khu vực biên giới giáp ranh.
Tại hội nghị.
Đại biểu hai nước đã cùng trao đổi.
Đánh giá những vấn đề hợp tác phòng ngừa đấu tranh với tội phạm ma túy.
Thời gian qua.
Trước diễn biến phức tạp cả về quy mô.
Đa dạng về chủng loại.
Lẫn phương thức thủ đoạn hoạt động ngày càng tinh vi, manh động.
Và có liên kết chặt chẽ.
Mang tính xuyên quốc gia của loại tội phạm này.
Cả Việt Nam và Campuchia.
Cùng cam kết có biện pháp hành động thiết thực.
Để phòng chống những tác động xấu của tội phạm ma túy.
Đến an ninh trật tự.
Tôi đánh giá cao việc tổ chức hội nghị lần này.
Nhằm đánh giá tình hình.
Và tìm ra những giải pháp phối hợp.
Giữa hai quốc gia trong thời gian tới.
Phối hợp điều tra các vụ án ma túy.
Qua biên giới.
Tiến hành điều tra, xác minh.
Bóc gỡ các đường dây ma túy.
Bắt giữ các đối tượng tội phạm.
Và đối tượng truy nã về ma túy.

Kiểm soát công khai.
Các khu vực trọng điểm về ma túy.
Về tăng cường công tác quản lý trật tự.
An toàn xã hội.
Nâng cao nhận thức của nhân dân vùng biên giới.
Về tác hại của ma túy.
Tuyên truyền vận động nhân dân.
Tích cực tham gia phòng chống ma túy.
Trước mắt, đợt cao điểm tấn công.
Chấn áp tội phạm ma túy trên tuyến biên giới.
Việt Nam Campuchia sẽ diễn ra từ ngày 15 tháng 6.
đến ngày mười năm tháng chín năm hai nghìn mười chín
Công an hai nước sẽ tiến hành.
Đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Để kịp thời phát hiện tội phạm ma túy trên tuyến biên giới hai nước.
Phối hợp giải quyết các điểm nóng về ma túy.
Đồng thời triển khai các hoạt động tuyên truyền.
Kêu gọi nhân dân tích cực tham gia phong trào.
Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, phòng chống ma túy.
Gắn hoạt động đối ngoại.
Với công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Đó là phát biểu chỉ đạo của Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đưa ra tại lễ công bố quyết định.
Và kỷ niệm ngày thành lập Cục Đối ngoại Bộ Công an.
Diễn ra vào chiều nay tại Hà Nội.
Trải qua 38 năm xây dựng và trưởng thành.
Lực lượng làm công tác đối ngoại công an nhân dân.
Đã đạt được nhiều thành quả quan trọng.
Thực sự đã đi trước mở đường.
Góp phần tích cực.
Thực hiện thắng lợi đường lối đối ngoại của Đảng và Nhà nước.
Thông qua công tác đối ngoại và hợp tác quốc tế.
Lực lượng công an đã tích cực.
Chủ động thu thập thông tin.
Đánh giá, dự báo sâu sát tình hình quốc tế và trong nước.
Từ đó kịp thời tham.
Mưu đề xuất với Đảng, Nhà nước.
Hoạch định các chủ trương, quyết sách.
Tầm chiến lược và xác định xử lý kịp thời.
Những vấn đề liên quan đến an ninh quốc phòng.
Trong hợp tác quốc tế.
Với những thành tích đã đạt được.
Lực lượng đối ngoại công an nhân dân.
Đã vinh dự được Chủ tịch nước.
Tặng một huân chương quân công hạng nhì.
Một huân chương quân công hạng ba.
Một huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì.
Một huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng ba.
Và nhiều phần thưởng cao quý khác.
Phát biểu tại buổi lễ.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành.
Nhiệt liệt chúc mừng và biểu dương những chiến công.
Của lực lượng làm công tác đối ngoại công an nhân dân.
Đồng chí Thứ trưởng cũng khẳng định.
Kết quả công tác đối ngoại trên thực tế.
Đã góp phần tăng cường sự hiểu biết.
Và tin cậy giữa các quốc gia, dân tộc.
Củng cố hợp tác an ninh khu vực.
Tăng cường hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Giữa lực lượng công an Việt Nam.
Với lực lượng an ninh, cảnh sát.
Các nước trên thế giới.
Tranh thủ sự ủng hộ, giúp đỡ của bạn bè quốc tế.
Trong công cuộc xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Từng bước chính quy, hiện đại.
Chúng ta đã có những kinh nghiệm.
Trải dài một thời gian như thế, đây là phải nói như thế.
Trên cơ sở như thế thì.
Tiếp tục quán triệt.
Chủ trương chính sách của Đảng.
Pháp luật trên cơ sở.
Chúng ta chủ động hội nhập.
Quốc tế, phải chủ động, tích cực hội nhập.
Phương châm triển.
Khai toàn diện.
Hoạt động đối ngoại.
Trên cơ sở là của ngành công an chúng.
Của chúng ta gắn bây giờ.
Gần như là cái lĩnh vực của.
Vấn đề các chỉ số về an ninh an toàn.
Gắn hết tất cả các lĩnh vực.
Chẳng trừ vào đâu cả.
Vấn đề như thế thì các đồng chí chú ý.
Bên cạnh đó, thông qua công tác đối ngoại.
Cán bộ chiến sĩ làm công tác đối ngoại.
Cần chủ động nắm tình hình về mọi mặt.
Đặc biệt là âm mưu thủ đoạn.
Của các thế lực thù địch.
Các tổ chức phản động trong và ngoài nước.
Đồng thời kiện toàn tổ chức bộ máy.
Sắp xếp và xây dựng đội ngũ cán bộ.
Làm công tác đối ngoại.
Giỏi về chuyên môn nghiệp vụ, ngoại ngữ.
Vững về chính trị.
Nhất là chú trọng đào tạo kỹ năng sử dụng.
Các phương tiện hiện đại.
Thời kỳ cách mạng công nghiệp 4.
Để tích cực hội nhập quốc tế.
Nhằm chuẩn bị cho liên hoan.
Nghệ thuật sân khấu toàn quốc.
Về hình tượng người chiến sĩ công an nhân dân.
Lần thứ tư, sáng nay.
Tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Cục Công tác Đảng, Công tác Chính trị, Bộ Công an.
Phối hợp với công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã khai mạc trại sáng tác kịch bản sân khấu.
Về đề tài Vì an ninh Tổ quốc.
Và bình yên cuộc sống.
Lần thứ hai năm 2019.
Trại sáng tác kịch bản sân khấu.
Về đề tài vì an ninh Tổ quốc.
Và bình yên cuộc sống lần thứ hai.
Được diễn ra tại các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Trị, Đà Nẵng, Quảng Nam.
Khánh Hòa, Gia Lai và Lâm Đồng.
Đề tài lần này tập trung vào các thể loại kịch nói.
Ca kịch, chèo, cải lương, tuồng.
Với các nội dung ca ngợi truyền thống.
Xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Của lực lượng công an nhân dân.
Trong sự nghiệp đấu tranh bảo vệ an ninh quốc gia.
bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Ca ngợi phẩm chất phong cách người công an nhân dân.
Bản lĩnh, nhân văn, vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Bên cạnh đó.
Một trong những đề tài được đề cập đến lần này.
Là đấu tranh phòng chống suy thoái.
Về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Tự diễn biến tự chuyển hóa trong lực lượng công an nhân dân.
Biểu dương sức mạnh tổng hợp.
Của cả hệ thống chính trị và nhân dân.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trước đó, trong số 37 đề cương.
Kịch bản tác phẩm của 35 nhà văn, nhà biên kịch.
Trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Đến từ các tỉnh thành phố trên toàn quốc.
Gửi về tham dự.
Hội đồng nghệ thuật đã lựa chọn 23 tác giả.
Có kịch bản đạt chất lượng để tham gia trại sáng tác. Nhằm tiếp tục đẩy mạnh các hoạt động sáng tác kịch bản sân khấu về đề tài vì an ninh trật tự và bình yên cuộc sống để có nhiều tác phẩm có giá trị về nghệ thuật, tạo nguồn kịch bản để các.
Nghệ thuật chuyên nghiệp tham gia liên hoan nghệ thuật sân khấu toàn quốc về hình tượng người chiến sĩ công an lần thứ 4 năm 2012. Nhân dịp kỷ niệm 75 năm ngày thành lập nước và nhân dịp kỷ niệm 75 năm ngày thành lập lực lượng công an.
Bộ Công an tổ chức giải sáng tác kịch bản.
Sân khấu với đề tài, với chủ đề.
Vì an ninh Tổ quốc và bình yên cuộc sống lần này.
Đối với việc tổ chức trại sáng tác.
Kịch bản sự cố lần này.
Ban tổ chức rất mong muốn.
Được các thành viên hội đồng nghệ thuật.
Các nhà văn, các nhà biên kịch.
Tiếp tục và những tình cảm tốt đẹp.
Cho lực lượng công an chúng tôi.
Chia sẻ sâu sắc với đặc thù nghề nghiệp.
Những khó khăn vất vả.
những tấm gương duy trì tận tự
Sinh tận tụy trong chiến đấu và công tác.
Những tấm gương về việc.
Bảo đảm an ninh trật tự xã hội.
Vì cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Kết thúc thời gian mở trại sáng tác.
Ban tổ chức dành thêm 15 ngày.
Để các tác giả tiếp tục đầu tư hoàn thiện kịch bản của mình.
Sau đó hội đồng nghệ thuật sẽ tiến hành.
Thẩm định chất lượng nội dung và nghệ thuật của từng tác phẩm.
Dự kiến trại sáng tác kịch bản.
Sân khấu về đề tài vì an ninh Tổ quốc.
Và bình yên cuộc sống lần thứ hai.
Tại thành phố Đà Lạt.
Sẽ bế mạc vào ngày 19 tháng 6.
Sáng nay tại quảng trường 24 tháng 3.
Thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Bộ Công an đã chính thức khai mạc.
Hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật Công an Nhân dân.
Lần thứ 5 năm 2019.
Bảng thi số 8.
Tại bảng thi số 8.
Có 8 đội tuyển tham gia.
Đến từ công an các địa phương.
Công an thành phố Đà Nẵng, Công an tỉnh Quảng Nam.
Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa.
Ninh Thuận, Bình Thuận.
Hội thi được tổ chức từ ngày 12 tháng 6.
Đến ngày 14 tháng 6.
Với ba nội dung thi.
Điều lệnh, võ thuật, bắn súng.
Hội thi nhằm đánh giá kết quả, chất lượng tập huấn điều lệnh.
Và huấn luyện quân sự võ thuật của công an các đơn vị địa phương.
Qua đó biểu dương lực lượng.
Đẩy mạnh phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Góp phần nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Hướng tới kỷ niệm 75 năm.
Ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Và 15 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Hội thi cũng là dịp.
Để cán bộ chiến sĩ công an các địa phương.
Giao lưu, học hỏi kinh nghiệm.
Tạo khí thế thi đua sôi nổi.
Thắt chặt tình đồng chí đồng đội.
Giữa cán bộ chiến sĩ công an các địa phương.

Sẽ được vinh danh và trao giải báo chí quốc gia.
Lần thứ 13 năm 2018.
Đây là thông tin được Hội đồng Giải báo chí quốc gia.
Thông tin tại buổi họp báo.
Được tổ chức vào chiều nay tại Hà Nội.
Từ 147 tác phẩm thuộc 11 loại giải báo chí.
Hội đồng Giải báo chí quốc gia.
Đã chọn được 106 tác phẩm xuất sắc.
Bao gồm 6 giải A.
Giải B.
Hai giải C và 34 giải khuyến khích.
Đây là những tác phẩm đã phản ánh kịp thời.
Đậm nét các sự kiện chính trị lớn của đất nước.
trong năm hai nghìn mười tám
Như tiếp tục thực hiện nghị quyết.
Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ mười hai.
Nghị quyết Trung ương 4.
Về tăng cường xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng.
Về hoạt động đối ngoại.
Về xây dựng nông thôn mới.
Các vấn đề về xử lý sai phạm của cán bộ.
Về gương người tốt việc tốt.
Nhiều tác phẩm được thể hiện bài bản, công phu, chuyên nghiệp.
Mang tính phát hiện, phản biện tốt.
Có tính định hướng dư luận.
Và hiệu quả tác động xã hội tốt.
Lễ tổng kết và trao giải báo chí quốc gia lần thứ 13.
Sẽ được tổ chức vào ngày 21 tháng 6.
Kỷ niệm 94 năm.
Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Tại Cung văn hóa hữu nghị.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé